Mình chỉ cần làm việc trên máy tính mà không cần phải đi lại nhiều. Hiện tại, anh Toàn đang làm công việc nhập dữ liệu với mức lương khoảng 6 triệu đồng một tháng.
Không phải là con số quá nhiều ở những thành phố lớn.
Tuy nhiên, khoản thu nhập này cũng đủ để cải thiện kinh tế gia đình anh.
Và quan trọng hơn, bản thân anh thấy mình may mắn hơn nhiều người.
Khi có công việc, có thể tự làm ra tiền để kiếm sống, cho cuộc sống thêm ý nghĩa. Thì đến.
Tính tới thời điểm hiện tại thì em đã làm được.
Enable Code khoảng 3 năm.
Đến công ty nào cũng vậy, thì mình sẽ được training kỹ năng chuyên môn phục vụ cho công việc.
Bên cạnh đó, công ty cũng còn training cho các bạn những kỹ năng mềm.
Như là kỹ năng giao tiếp, ngoại ngữ, kỹ năng giải quyết vấn đề, kỹ năng quản lý thời gian, vân vân.
Những kỹ năng này rất rất giúp ích cho em rất là nhiều.
Thì đó là điều khá là may mắn với em.
Anh Toàn là một trong số gần 55 nhân viên của công ty Enable Code.
Một doanh nghiệp xã hội ra đời với mục đích mang đến cuộc sống tốt đẹp hơn với người khuyết tật.
Hiện tại, các dự án mà Enable Code đang triển khai đa phần là gia công quy trình doanh nghiệp.
Trong đó, công việc chính hiện tại của họ là handwriting.
Hiểu nôm na là người khuyết tật sẽ đánh máy lại những ký tự mà trí tuệ nhân tạo AI không nhận diện được.
Đây là một trong những dự án mà EnableCode đang nhận từ đối tác ở châu Âu.
Khi đối tác này muốn giới thiệu các địa điểm du lịch trên mạng toàn cầu.
Công việc của dành cho người khuyết tật của Enable Code thì khá là đơn giản thôi.
Về cái công việc mà PPO này á, thì các bạn chỉ cần training 2 tiếng thôi.
Và những cái training đó thì mình đã có hệ thống nè.
Cũng như là mình đã có những cái tài liệu liên quan rồi.
Vậy nên em nghĩ là khi mà training thì không có gì khó khăn về mặt kỹ thuật cũng như là về tài liệu hết.
Người khuyết tật sẽ có một số hạn chế.
Về thể lực thì điều đó khá là khó khăn với người khuyết tật để họ có thể làm một công việc chân tay hay dùng sức lực.
May mắn là bây giờ chúng ta có công nghệ.
Với công nghệ thông tin thì người khuyết tật chỉ cần trau dồi thêm các kỹ năng đó.
Thay vì phải sử dụng quá nhiều sức lực.
Nhờ những kỹ năng bẩm sinh của họ như đầu óc hay sự thông minh.
Chúng tôi có thể tìm được những công việc phù hợp với người khuyết tật.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến cuộc sống.
Việc làm của nhiều người thì những nhân viên tại EnableCode lại không hề bị ảnh hưởng.
Thay vì đến văn phòng thì họ có thể làm ở nhà và trao đổi qua các phần mềm để liên hệ với nhau.
Việc làm trực tuyến Enable Code đã tiến hành từ lâu.
Do đó, khi Covid-19 xảy ra, công việc vẫn diễn tiến bình thường.
Lý do là EnableCode thấy việc di chuyển của người khuyết tật lên văn phòng khó khăn, vất vả.
Nên đã quyết định làm việc trực tuyến.
Trong trường hợp rất cần mới gặp nhau trực tiếp để bàn công việc.
Việc hướng dẫn nhân sự, đào tạo kỹ năng cho người khuyết tật cũng thực hiện qua các công cụ trực tuyến.
Điều tuyệt vời của công nghệ là chúng ta có thể làm mọi thứ online và có thể làm việc ở nhà.
Điều đó khá là phù hợp với người khuyết tật.
Tôi có trao đổi với một số bạn thì họ rất khó khăn khi di chuyển bằng xe lăn đến công ty.
Rồi chưa chắc là công ty đấy đã có cầu thang cho người khuyết tật.
Thì họ có thể làm ở nhà và học hỏi thêm nhờ công nghệ thông tin.
Có thể có thêm việc làm và thu nhập mỗi ngày.
Ông Colin chia sẻ rằng công ty không đặt ra tiêu chí tuyển dụng cụ thể nào.
Chỉ cần biết sử dụng máy tính và muốn làm là được.
Vì công việc về công nghệ thông tin rất hợp với người khuyết tật.
Họ có thể học được các kỹ năng rất nhanh từ các kênh trực tuyến.
Và có thể làm được mà không mất nhiều sức lực như lao động chân tay.
Thời gian tới, EnableCode sẽ tiếp tục nhận thêm các dự án.
Để có thể tạo công ăn việc làm nhiều hơn cho người khuyết tật.
Kế hoạch của Enable Code trong thời gian tới.
Là chúng tôi muốn giúp đỡ nhiều người khuyết tật hơn.
Vì công việc này là công việc online.
Nên mình không bị giới hạn là bao nhiêu người sẽ làm công việc này.
Hoặc là họ phải đến công ty.
Thì tất cả mọi người khuyết tật ở Việt Nam đều có thể làm công việc này.
Và chúng tôi muốn càng nhiều người có công việc càng tốt.
Và mong rằng sẽ có thêm nhiều người biết đến công việc này.
Không chỉ nhân viên tại EnableCode.
Mà còn rất nhiều những người khuyết tật khác.
Đã thay đổi cuộc sống nhờ công nghệ thông tin.
Thậm chí trong lĩnh vực này.
Họ còn đạt được những thành tựu, thành công.
Mà không phải người bình thường nào cũng làm được.
Điều đó cho thấy công nghệ thông tin.
Đã và đang là hướng đi đúng đắn.
Đối với việc chọn nghề của người khuyết tật.
Thưa quý vị và các bạn.
Những lợi ích mà công nghệ thông tin mang lại cho cuộc sống.
Là không thể phủ nhận.
Đối với người khuyết tật.
Công nghệ thông tin lại càng trở nên.
Quan trọng hơn.
Công nghệ đang dần trở thành đôi tay của người khuyết tật vận động.
Đôi tai của người khiếm thính.
Con mắt của người khiếm thị.
Với mong muốn mang lại cuộc sống tốt đẹp.
Bình thường đến với người khuyết tật.
Nhiều sản phẩm công nghệ đã được tạo ra.
Để khắc phục những khó khăn.
Mà họ đang gặp phải.
Có thể đọc được lại là một cảm xúc tuyệt vời.
Đối với ông Howard Thurman.
Người đã bị mất đi thị lực từ khi còn là một đứa trẻ.
Chiếc kính mới của ông không chữa được đôi mắt.
Nhưng đó là khởi đầu.
Của một điều tuyệt vời khác.
Cách đây vài tuần.
Tôi ngồi xuống uống một cốc cà phê.
Và đọc tờ New York Times.
Tôi đã không làm điều này được 30 năm rồi.
Khi tôi đeo chiếc kính này.
Tôi cảm nhận bằng ngón tay.
Sờ vào một tờ báo.
Và nó cứ thế đọc ra các đoạn văn bản cho tôi.
Thiết bị công nghệ này có tên là Occam.
Người dùng đeo nó để chuyển đổi thông tin trực quan.
Thành lời nói.
Orcam sử dụng nhận dạng ký tự quang học.
Kết hợp với thuật toán được gọi là ShareBoost.
Giúp cân bằng độ chính xác của nhận dạng.
Với tốc độ.
Máy ảnh của Occam và loa mini.
Được kết nối với bộ xử lý phù hợp với túi của người dùng.
Và sử dụng công nghệ trí thông minh nhân tạo.
mang tính đột phá.
Để chuyển đổi thông tin hình ảnh thành từ được nói.
Ockham sử dụng một chiếc máy ảnh nhỏ gọn.
Vừa vặn với một gọng kính thông thường.
Mặt sau của máy ảnh.
Được đặt về phía tai.
Và một gọng nối với máy tính.
Nói với người dùng về những gì máy ảnh có thể nhìn thấy.
Thiết bị còn sử dụng trí thông minh nhân tạo.
Để nhận ra khuôn mặt của mọi người.
Occam được thành lập bởi hai người Israel.
Là giáo sư Arnon Shashua.
Với quyết tâm tạo ra tầm nhìn nhân tạo.
có thể giúp người mù và khiếm thị.
Thực hiện các hoạt động cơ bản hàng ngày.
Hiện thiết bị đã có nhiều phiên bản mới.
Với nhiều ngôn ngữ khác nhau như tiếng Pháp.
Đức, Ý, Trung Quốc.
Với giá thành khoảng 3.500 đô la Mỹ.
Trong thế giới công nghệ thông tin.
Ngày càng phát triển.
Dường như khoảng cách giữa người khuyết tật với thế giới.
Và cộng đồng.
Ngày càng được thu hẹp hơn.
Những người khiếm thị, khiếm thính.
Có thể cảm nhận được thế giới muôn màu xung quanh.
Hay những người tàn tật.
Có thể bước đi bình thường.
Dưới sự trợ giúp của máy móc công nghệ.
Cùng những giá trị nhân văn cao cả.
Ngày càng có nhiều những ông lớn công nghệ.
Cũng tuyên bố tham gia tích cực vào nỗ lực.
Nhằm xóa bỏ mọi rào cản.
Cho người khuyết tật khi hòa nhập xã hội.
Andre Lewis là một nhạc sĩ khiếm thị người Anh.
Từ năm 10 tuổi.
Anh đã không còn có thể nhìn thấy được.
do khuyết tật di truyền.
Mọi sinh hoạt, di chuyển hàng ngày của anh.
Đều phải gắn liền với cây gậy dò đường.
Và một trợ lý ảo.
Có thể giúp anh nhận biết được mọi thứ xung quanh.
Từ biển quảng cáo, vạch kẻ đường.
Đến những khuôn mặt, nụ cười của người thân trong gia đình.
Đây thật sự là một trải nghiệm đối với tôi.
Bây giờ tôi có thể biết được người đối diện là ai.
Bao nhiêu tuổi.
Cảm xúc của người đó như thế nào.
Có phải người quen hay không?
Hay thậm chí là đọc menu của quán ăn.
Đọc mệnh giá tờ tiền.
Nhận dạng chữ viết.
Ứng dụng mà Andre Luis đang sử dụng.
Có tên gọi là Seeing AI.
Một giải pháp sử dụng thị giác máy tính.
Và trí tuệ nhân tạo do gã khổng lồ công nghệ Microsoft phát triển.
Có thể miêu tả lại thế giới xung quanh.
Cho người khiếm thị.
Sau khi người dùng chỉ máy ảnh điện thoại vào một ai.
hay một vật nào đó.
Ứng dụng sẽ đưa ra mô tả về những gì mà nó thấy.
Ứng dụng có thể nhận ra những người.
Mà nó đã từng nhìn thấy.
Và phân tích các biểu hiện trên khuôn mặt.
Để người dùng biết được cảm giác của người đó ra sao.
Nó cũng có thể quét mã vạch.
đọc tài liệu.
và nhận ra tiền Mỹ.
Thậm chí ứng dụng có thể nhắc nhở người dùng di chuyển máy ảnh.
Nếu thấy cần thiết.
Để nó có một cái nhìn tốt hơn về mục tiêu đang hướng đến.
Seeing AI là một trong những thành quả mới nhất.
Được tạo ra từ những nỗ lực không biết mệt mỏi.
Vào lĩnh vực trí tuệ nhân tạo AI.
Ngành công nghiệp mà chúng tôi tin rằng.
Sẽ có tác động sâu sắc đến xã hội.
Và làm biến đổi cuộc sống chúng ta.
Điểm khác biệt quan trọng nhất giữa Seeing AI.
Và các ứng dụng tương tự khác.
Đó là hầu hết các chức năng như nhận dạng khuôn mặt.
Được thực hiện trực tiếp trên thiết bị.
Tạo cho ứng dụng một lợi thế đáng kể.
Trong việc cải thiện tốc độ.
Hiện người dùng quan tâm đến Seeing AI.
Có thể tải ứng dụng miễn phí dành cho thiết bị iOS.
Trên App Store.
Những thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc chương trình Chuyển động số tuần này.
Của quý vị. Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.